Làm việc như thường lệ thì xảy ra tai nạn giao thông. Kết quả là chị của tôi bị gãy xương ba ngón tay phải và phải bó bột. Khi xảy ra tai nạn thì chị của tôi tự hòa giải nên không có báo cho cảnh sát giao thông, nên không có biên bản tai nạn giao thông. Vậy tai nạn giao thông như trên có được coi là tai nạn lao động không? Và nếu có thì thủ tục hưởng bảo hiểm là như thế nào? Vâng, cảm ơn bạn đã gửi câu hỏi đến ban biên tập. Liên quan đến câu hỏi của bạn thì tôi xin giải đáp như sau.
nhất khi mà không đăng ký kết hôn thì pháp luật không công nhận hai bạn là vợ chồng

tuy nhiên do bạn chưa có đăng ký kết hôn nên để khai sinh con của bạn có ghi tên cha đẻ
thì bạn cần thực hiện các thủ tục để xác nhận cha cho con
Kết hợp với việc đăng ký khai sinh.
Cụ thể như sau.
Căn cứ theo điều 35 của Luật Hộ tịch năm 2014.
Cơ quan có thẩm quyền để giải quyết là Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Nơi mà bạn cư trú, thường trú hoặc là tạm trú.
Hồ sơ bạn cần chuẩn bị bao gồm.
Tờ khai đăng ký khai sinh.
Tờ khai đăng ký nhận cha, mẹ, con theo mẫu của quyết định 2.
Giấy chứng sinh của em bé.
Và cái thứ ba là kết luận giám định ADN giữa em bé và bố.
Và cái thứ tư là chứng minh thư nhân dân hoặc là căn cước công dân.
Hoặc hộ chiếu còn thời hạn của bạn.
Và cộng với sổ hộ khẩu, sổ tạm trú nếu đăng ký tại nơi tạm trú.
Và tài liệu thứ năm bạn cần chuẩn bị đó là hộ chiếu.
Giấy tờ chứng minh nơi cư trú của bố em bé.
Như là thẻ tạm trú hoặc phiếu đăng ký tạm trú.
Xác nhận nơi cư trú do công an xác nhận.
Khán giả Hoàng Mai Hương ở Nghệ An hỏi.
Tôi bị mất giấy chứng nhận kết hôn bản sao và bản chính.
Tôi muốn làm thủ tục ly hôn có cần giấy chứng nhận kết hôn không?
Nếu có thì thủ tục xin lại giấy chứng nhận kết hôn như thế nào? Vâng.
Liên quan đến câu hỏi của bạn đọc, tôi xin giải đáp như sau.
theo quy định của luật hôn nhân và gia đình năm hai nghìn mười bốn
Thì ly hôn là việc chấm dứt quan hệ của vợ chồng.
Theo bản án hoặc là theo quyết định có hiệu lực của tòa án.
Khi làm thủ tục ly hôn thì phải có giấy chứng nhận kết hôn.
Bản chính hoặc bản sao có chứng thực.
Để chứng minh rằng hôn nhân của hai vợ chồng là hợp pháp.
Do đó thì bạn cần xin cấp lại bản sao giấy chứng nhận đăng ký kết hôn.
Bằng cách là.
Gửi đề nghị cấp bản sao đến Ủy ban nhân dân nơi mà bạn đăng ký kết hôn.
Ủy ban nhân dân sẽ cấp bản sao cho bạn từ sổ đăng ký kết hôn đang lưu giữ.
Trong trường hợp mà sổ đăng ký kết hôn mà Ủy ban nhân dân đang lưu giữ bị mất.
Hoặc hư hỏng, không dùng được.
Thì bạn làm thủ tục đăng ký lại như sau.
Nhất là bạn nộp tờ khai theo mẫu quy định tới Ủy ban Nhân dân nơi bạn đăng ký kết hôn.
Do bạn đã làm mất bản sao chứng nhận kết hôn.
Thì bạn nộp bản sao hồ sơ, giấy tờ cá nhân.
Có các thông tin liên quan đến nội dung đăng ký kết hôn.
Trong thời hạn 5 ngày kể từ ngày nhận đủ giấy tờ hợp lệ.
Cán bộ tư pháp hộ tịch sẽ ghi vào sổ đăng ký kết hôn.
Và cấp lại bản chính giấy chứng nhận đăng ký kết hôn cho bạn.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tuần, hộp thư truyền hình nhân dân nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình.
Phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung.
Chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình.
Đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc.
Để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Theo phản ánh của người dân.
Đoạn giao cắt đường sắt và đường vào thôn Miêu Nha.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Thiếu hệ thống cảnh báo tàu tự động.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Không hề có các barrier gác chắn.
Hay cảnh báo nào.
Điều nhận biết duy nhất chỉ là tiếng tàu chạy qua.
Hay tiếng còi lúc có, lúc không.
Cũng tại điểm này.
Đã từng xảy ra vụ va chạm giữa tàu hỏa.
Và xe buýt chở học sinh trước đó.
Đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình.
Có những phương án kế hoạch phù hợp.
Để giải quyết dứt điểm vấn đề này.
Tuần qua, chương trình Hộp thư truyền hình.
Nhận được phản ánh của khán giả tại Nghệ An.
Về việc con đường giao thông dài khoảng 6 km.
Có tổng mức đầu tư là 24 tỷ đồng.
Nối từ bản Diềm.
Giao với quốc lộ 7A.
Thuộc trung tâm xã Châu Khê, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Dù chưa được hoàn thiện.
Nhưng đã xuất hiện tình trạng sụt lún, hư hỏng.
Việc bong chóc, sụt lún.
Đùn lại thành những ụ lớn trên mặt đường.
Khiến việc đi lại của người dân gặp khó khăn.
Kính đề nghị cơ quan chức năng địa phương.
Có những phương án kế hoạch phù hợp.
Để giải quyết rứt điểm tình trạng trên.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại.
Chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.